Một đồng chí công an xã đã hy sinh trong khi thi hành công vụ vào đêm ngày 22 tháng 9 tại Bắc Ninh.
Đó là đồng chí Nguyễn Công Đạt, 36 tuổi, công an viên xã Cảnh Hưng, huyện Tiên Du của tỉnh Bắc Ninh.
Khi nhận được thông tin tại thôn Trung, xã Cảnh Hưng xảy ra vụ đánh nhau, đồng chí Đạt đã cùng đồng đội đến giải quyết.
Trong lúc ngăn chặn vụ việc, đồng chí Đạt bất ngờ bị một đối tượng dùng thanh sắt đánh vào đầu từ phía sau, dẫn đến tử vong và chấn thương sọ não.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an tỉnh đã thành lập các tổ công tác rà soát địa bàn, xác minh làm rõ đối tượng gây án.
Đến 3 giờ sáng ngày 23 tháng 9, lực lượng chức năng đã triệu tập được các đối tượng, đồng thời làm rõ Nguyễn Mậu Lưu, 27 tuổi.
Ở thôn Thượng, xã Cảnh Hưng, huyện Tiên Du, chính là đối tượng dùng tuýp sắt đánh vào đầu đồng chí Đạt.
Ngày 24 tháng 9, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã khởi tố vụ án giết người và gây rối trật tự công cộng, đồng thời đang xem xét khởi tố bị can đối với Nguyễn Mậu Lưu.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp gia đình tổ chức tang lễ cho đồng chí Nguyễn Công Đạt, đồng thời ủng hộ cho gia đình 20 triệu đồng để chia sẻ những mất mát với gia đình của đồng chí.